Thanh niên tiêu biểu sẽ tham gia hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2019.
Đó là thông tin được đưa ra vào chiều mùng 3 tháng 10 trong buổi họp báo thông tin về hành trình.
Tôi yêu Tổ quốc tôi diễn ra từ ngày 6 tháng 10 đến ngày 10 tháng 12 do Trung ương Hội.
Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức. Hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2019 sẽ được tổ chức.
Tại tất cả 63 trên 63 tỉnh, thành phố trên cả nước. Với những hoạt động như thăm, tìm hiểu các địa danh.
Lịch sử văn hóa, tham quan triển lãm lưu động, tổ chức diễn đàn thanh niên với chủ đề Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Tiếp cận mô hình câu chuyện và thực hiện công trình Tôi yêu Tổ quốc tôi, lễ khởi động hành trình sẽ được.
Bắt đầu tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, Phú Thọ vào ngày 6 tháng 10.
Chương trình hội quân tổng kết hành trình sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 12 tại thủ đô Hà Nội.
Hành trình là hoạt động tạo không khí thi đua sôi nổi, chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8.
Nhiệm kỳ 2019-2024, qua đó lan tỏa niềm tự hào về giá trị lịch sử văn hóa của dân tộc, giáo dục truyền thống.
Lòng yêu nước cho thế hệ trẻ, kêu gọi tinh thần sung kích sáng tạo tình nguyện của thanh niên Việt Nam.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ môi trường, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.